Tại Cần Thơ đã diễn ra lễ phát động chương trình kích cầu du lịch nội địa toàn quốc.
Trong giai đoạn năm 2020 do Hiệp hội Du lịch Việt Nam tổ chức.
Nhằm nhanh chóng khôi phục hoạt động du lịch nội địa trên toàn quốc.
Tại lễ phát động chương trình kích cầu, đại diện hơn 150 doanh nghiệp du lịch trong cả nước.
Đã thể hiện niềm tin tuyệt đối vào sự lãnh đạo của Đảng.
Sự chỉ đạo sâu sắc quyết liệt của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Trong việc thực hiện công việc phòng chống dịch COVID-19 và khôi phục kinh tế.
Thể hiện quyết tâm phục hồi các hoạt động du lịch, trước mắt là du lịch nội địa.
Để từng bước đưa du lịch Việt Nam trở lại nhịp độ tăng trưởng.
Nhanh chóng đưa du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn của đất nước.